Trong khi đó, Văn phòng Tổng thống Ai Cập ngày 7 tháng 2 thông báo, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Syria Bashar Assad.
Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi đã bày tỏ hoàn toàn ủng hộ các nỗ lực cứu trợ tại quốc gia Trung Đông này.
Sau trận động đất kinh hoàng khiến hàng nghìn người thiệt mạng vừa qua.
Hiện công tác cứu hộ cứu nạn vẫn đang được khẩn trương tiến hành.
Song gặp nhiều khó khăn do thời tiết giá lạnh khắc nghiệt kèm mưa lớn.
Nhiều quốc gia khác như Đức, Hy Lạp, Nga, Rumani, Tây Ban Nha, Serbia, Ấn Độ.
Đã điều các đội cứu hộ cùng với các thiết bị và chó nghiệp vụ tới các khu vực xảy ra động đất.
Nhằm tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích, cứu trợ y tế và dọn dẹp các đống đổ nát.
Hiện các máy bay chở hàng viện trợ gồm thực phẩm, thuốc men và chăn màn.
Từ một số nước như Pakistan, Iran, Iraq đã đến Syri.
Syri vốn đang chật vật với cuộc khủng hoảng nhân đạo nhiều năm nay do xung đột và dịch tả bùng phát.
WHO cảnh báo nhu cầu viện trợ nhân đạo đang ở mức cao nhất tại Syria sau trận động đất.